Công ty của Sơn đã nhập khẩu hơn 23.413 tấn hạt điều nguyên liệu được ưu đãi miễn thuế nhập khẩu có giá trị hàng hóa kê khai là 646 tỷ đồng.
Ngay khi nhập khẩu hạt điều về đến Việt Nam, Lưu Hồng Sơn đã không tiến hành sản xuất, chế biến để xuất khẩu.
Theo với quy định mà bán sang tay toàn bộ lô hàng hạt điều nguyên liệu cho người khác để tiêu thụ trong nước hưởng lợi nhuận.
Sau đó Sơn mua lại hạt điều nhân từ các cơ sở sản xuất chế biến nhỏ lẻ trong nước để xuất khẩu nhằm đối phó với cơ quan chức năng.
Với hành vi tàng trữ gần 150 kg pháo nổ, đối tượng Hà Minh Khương vừa bị công an huyện Ea Kar phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Khương khai nhận, trước đó vào ngày 18 tháng 11, Khương đến tỉnh Gia Lai mua của một người không rõ nhân thân lai lịch 85 hộp pháo nổ, tổng trọng lượng gần 150 kg với số tiền hơn 21 triệu đồng.
Sau đó Khương dùng xe ô tô tải vận chuyển toàn bộ số pháo này.
Tại nhà ở xã Cư Huê, huyện Ea Ca để cất giấu, sau đó bán kiếm lời trong dịp Tết Nguyên đán.
Nhưng Khương chưa kịp cất giấu thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại thời điểm kiểm tra, Khương đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thường vào những cái dịp Tết thì các loại tội phạm hình sự, kinh tế, ma túy và các loại tội phạm khác hoạt động rất là phức tạp.
Xác định cái tình hình trên, công an huyện Ea Kar đã phối hợp chặt chẽ với phòng an ninh mạng và chúng tôi bắt quả tang.
Đối tượng Khương đang tàng trữ 85 hộp pháo trong 5 thùng giấy và trọng lượng khoảng 1 tạ rưỡi pháo nổ.
Qua cái vụ việc trên thì cơ quan công an khuyến cáo người dân, thứ nhất là chúng ta chấp hành tốt các quy định của pháp luật.
Đặc biệt đó là trong dịp gần Tết thì chúng ta không tàng trữ, mua bán, sử dụng các loại pháo nổ và được cấm, được nhà nước cấm theo quy định của pháp luật.
Hiện công an huyện Ea Ca tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Khương theo đúng quy định của pháp luật.
Thời điểm cận Tết Nguyên đán thì hành vi sử dụng, tàng trữ các loại pháo nổ trái phép càng ngày càng nở rộ.
Và mới đây thì vì sử dụng các loại thuốc pháo trái phép, ông Nguyễn Hoàng Phúc Thệ trú tại thành phố Hồ Chí Minh đã bị Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính là 7,5 triệu đồng.
Vào tối ngày 14 tháng 10, người dân thành phố Đà Lạt bất ngờ chứng kiến màn đốt pháo hoa quy mô lớn với những tiếng nổ lớn kéo dài khoảng gần 5 phút tại khuôn viên một khách sạn trên đường Nguyễn Du, thành phố Đà Lạt.
Ngay khi tiếp nhận thông tin, công an phường 9 thành phố Đà Lạt đã tới làm việc với những người liên quan để xác minh làm rõ.
Cơ quan chức năng xác định người thực hiện hành vi đốt pháo hoa quy mô lớn kéo dài khoảng gần 5 phút là ông Nguyễn Hoàng Phúc, một du khách tới từ thành phố Hồ Chí Minh.
Tối hôm đó, ông Phúc đã thuê khách sạn tổ chức một sự kiện với nhiều người tham dự tại khách sạn nơi xảy ra đốt pháo.
Thời gian qua, tình trạng xe dù bến cóc dừng đỗ tùy tiện đón trả khách, xếp dỡ hàng hóa là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng ùn tắc, mất an toàn giao thông trên các tuyến đường cửa ngõ.
Và để ngăn chặn tình trạng này và kiềm chế tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nam Định đã thực hiện các biện pháp tăng cường tuần tra.
Xử lý các trường hợp xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách, container chở hàng hóa vi phạm.
Càng về cuối năm, hoạt động vận tải hành khách, xe chở hàng hóa càng tăng cao.
Để việc xử lý phương tiện vi phạm một cách có hiệu quả, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nam Định đã phối hợp với các lực lượng chức năng khác tổ chức tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường chính, tuyến quốc lộ.
Chủ động bố trí lực lượng xử lý vi phạm, đảm bảo khép kín thời gian, tuyến địa bàn, không để các phương tiện kéo dài tình trạng vi phạm.
Thấy rõ được cái hiệu quả của cái công tác này thì lãnh đạo Bộ Công an cũng đã chỉ đạo các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện cái kế hoạch này đến hết ngày 31 tháng 11.
Năm 2023. Trong cái dịp này thì chúng tôi cũng từ lực lượng cảnh sát giao thông trong toàn tỉnh.
Cũng đã tập trung địa bàn lực lượng tuần tra kiểm soát và kiểm tra cái phương tiện này trên các tuyến quốc lộ, rồi tỉnh lộ, rồi nơi mà có những cái bến bãi.
Kinh doanh vật liệu xây dựng, hàng hóa cũng như là tại các bến xe mà có hoạt động liên quan đến vận tải hành khách tham gia giao thông.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông.
Các lỗi vi phạm chủ yếu như chở quá số người quy định, các vi phạm liên quan đến lệnh vận chuyển, tuyến đường, lịch trình, hành trình vận tải, hợp đồng vận chuyển, danh sách hành khách.
Vi phạm quy định về lắp camera giám sát và thiết bị giám sát hành trình trên xe ô tô kinh doanh vận tải, phù hiệu, thời gian điều khiển phương tiện. Mình chạy tuyến thành phố Vinh.
Trị lớn phải báo cáo. Theo số liệu mới nhất từ Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, trong 9 tháng của năm 2023, thanh toán qua điện thoại di động đã tăng trưởng hơn 60% và qua mã QR đã tăng 100.
Việc thanh toán không dùng tiền mặt trở nên ngày càng phổ biến khiến cho mọi người khi bây giờ ra đường có thể đi ra ngoài mà không cần cầm theo tiền mặt.
Nhằm khuyến khích người dùng thanh toán số, các ngân hàng và ví điện tử đã đưa ra hàng loạt mã giảm giá.
Ví dụ như đi taxi.
Giảm một nửa giá hoặc đồng giá 10.000 đồng cho các cuốc xe ngắn.
Các hàng quán dọc các con phố Hà Nội đều xuất hiện những mã QR từ quán cà phê, quán ăn, thậm chí là những sạp hàng nhỏ.
Phương thức thanh toán này rất đơn giản, thuận tiện cho cả người bán và người dùng.
Việc bắt tay giữa các trung gian thanh toán, ngân hàng và các dịch vụ ăn uống đi lại đã mang đến rất nhiều tiện ích cho người tiêu dùng.
Và theo ước tính của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, việc thanh toán qua điện thoại di động đều có mức tăng trưởng vượt bậc hai con số.
Trong vài năm trở lại đây.
Thưa quý vị, các chương trình mua sắm cuối năm Online Friday mang đến cho người dùng những ưu đãi tốt nhất trên thị trường.
Đáp ứng thị hiếu mua sắm trực tuyến ngày một nổi trội.
Và đây cũng là dịp mà các thương hiệu và các nhà bán hàng có thể tận dụng để nâng cao mức độ hiển thị trực tuyến.
Tiếp cận tệp người dùng rộng lớn trên các sàn thương mại điện tử và tạo đà bứt tốc doanh số hiệu quả.
Với siêu thị này, họ đã chuẩn bị chú đáo mọi loại hàng hóa cũng như nguồn nhân lực, hệ thống công nghệ.
Để sẵn sàng cho việc bán hàng online phục vụ nhu cầu của khách hàng.
Em thì cũng có những cái sản phẩm mà em cũng mua hàng online.
Và nó cũng được tiết kiệm cái vấn đề là mình không phải di chuyển đi.
Ở trên đấy cũng có những cái sản phẩm khuyến mại rất là tốt.
Chúng tôi chuẩn bị sẵn sàng một cái lực lượng nhân sự rất là hùng hậu để trực tư vấn.
Bán hàng trực tiếp cho khách hàng.
Khách hàng chỉ việc nhận hàng và thanh toán tại nhà.
Ngoài cái việc mà khách hàng được trải nghiệm trực tiếp trên siêu thị.
Thì đối với khách hàng mua sắm online thì khách hàng cũng vẫn được áp dụng các cái chính sách hậu mãi.
Cũng như chính sách giá tốt nhất của hệ thống Mart.
Trong 10 năm qua, Bộ Công Thương đã chủ trì, phối hợp với các bộ ngành tổ chức tuần lễ thương mại điện tử.
Và ngày mua sắm trực tuyến Online Friday.
Với mục tiêu tiếp cận khoảng 1 tỷ lượt xem trên các nền tảng của chương trình.
Ba triệu đơn hàng được chốt, 10 triệu người tiếp cận với chương trình.
Nhãn hàng và 3.000 doanh nghiệp tham gia trong 60 giờ ngày mua sắm trực tuyến Việt Nam Online Friday.
Kỳ vọng chương trình năm nay sẽ là một điểm sáng trong bức tranh chung của lĩnh vực thương mại điện tử tại Việt Nam.
Chương trình năm nay sẽ triển khai một chuỗi các hoạt động xuyên suốt trong cả một tuần lễ mua sắm trực tuyến.
Và với việc cộng hưởng của rất là nhiều nền tảng số, các đối tác cung cấp dịch vụ thương mại điện tử.
Và sự thông tin từ hàng trăm cơ quan thông tấn truyền thông.
Sẽ giúp cho người tiêu dùng trên phạm vi toàn quốc có thể hưởng ứng.
Và trải nghiệm một cái tuần lễ mua sắm trực tuyến quốc gia như là một cái ngày lễ hội về thương mại điện tử trên phạm vi toàn quốc.
Cái điểm mới thứ hai của chương trình năm nay là chúng tôi đẩy mạnh và tập trung vào triển khai cái.
Một cái chuỗi những cái hoạt động chuyên sâu hướng đến cái việc là bảo vệ người tiêu dùng.
Dịp cuối năm, thương mại điện tử cũng như ngày mua sắm trực tuyến Online Friday.
Sẽ là những chương trình thiết thực hướng đến xây dựng niềm tin cho người tiêu dùng.
Thông qua các chương trình khuyến mại thực chất.
Từ đó, các sản thương mại điện tử, doanh nghiệp sản xuất sẽ có sự cộng hưởng.
Để tạo ra hệ sinh thái bảo vệ người tiêu dùng một cách tốt nhất có thể.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Trong báo cáo mới công bố, công ty cổ phần xếp hạng tín nhiệm đầu tư Việt Nam.
Dự báo 17 trên tổng số 27 ngân hàng sẽ gặp khó khăn.
Trong việc hoàn thành kế hoạch lợi nhuận cả năm 2022.
Công ty cổ phần xếp hạng tín nhiệm đầu tư Việt Nam.
VIS Rating cho rằng một số ngân hàng tư nhân sẽ khó có thể đạt được mục tiêu lợi nhuận vượt trội.
Như kế hoạch đã đề ra, chủ yếu do tăng trưởng tín dụng thấp trong 9 tháng đầu năm 2022.
Các ngân hàng tư nhân quy mô vừa và lớn cũng sẽ gặp nhiều khó khăn.
Dưới tác động của chi phí tín dụng tăng cao khi có dấu hiệu suy giảm chất lượng tài sản đáng kể hơn.
Tuy vậy, VIS Rating vẫn kỳ vọng lợi nhuận toàn ngành sẽ dần phục hồi trong năm 2024.
Nhờ thu nhập lãi thuần được cải thiện khi lãi suất tiền gửi thấp nhanh hơn so với cho vay.
Đồng thời nhu cầu tín dụng tăng lên trong bối cảnh nền kinh tế phục hồi.
Báo cáo chỉ ra, khi các khoản tiền gửi có lãi suất cao huy động ở quý tư năm 2022 dần đáo hạn.
Lãi suất tiền sau đó sẽ giảm đáng kể.
Trong quý 3 năm 2023, lãi suất tiền gửi 12 tháng của nhóm ngân hàng quốc doanh và ngân hàng tư nhân.
Đã lần lượt giảm về mức 5,45% và năm bảy.
Khoản nợ trị giá 210 lượng vàng.
Đã được Aribank đưa ra đấu giá.
Mặc dù phiên đấu giá đã được mở theo đúng quy định.
Nhưng không có người tham gia đấu giá.
Theo đó, khoản nợ có giá trị ghi số tạm tính đến ngày 13 tháng 7.
Là hơn 210 lượng vàng SJC.
Tương đương hơn 14,31 tỷ đồng.
Theo giá vàng tạm tính của Agribank là 66,6 triệu đồng mỗi lượng.
Đây là khoản vay vàng của khách hàng tại Agribank từ năm 2004 và 2005.
Theo hợp đồng tín dụng có tài sản.
Bảo đảm là bất động sản ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, theo Agribank cho biết.
Phiên đấu giá đã được mở theo đúng quy định vào hôm nay.
Nhưng không có người tham gia đấu giá.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa chỉ đạo các sở ngành.
Giải quyết 52 kiến nghị tại 44 dự án.
Trong đó, Sở Tài nguyên và Môi trường đang tập trung rà soát.
Và đẩy nhanh tiến độ giải quyết 30 kiến nghị.
Liên quan đến cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Theo chương trình giám sát của Hội đồng Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh đã phân loại 52 kiến nghị.
Thành năm nhóm để giải quyết.
Nhóm 1 bao gồm 48 dự án, 71 kiến nghị.
Tập trung vào vấn đề thủ tục đầu tư.
Nhóm 2 bao gồm 21 dự án, 22 kiến nghị.
Xoay quanh vấn đề thanh tra, điều tra, rà soát pháp lý.
Nhóm 3 gồm 15 dự án, 21 kiến nghị.
Đối mặt với vấn đề đất công, doanh nghiệp nhà nước cổ phần hóa.
Nhóm 4 gồm 44 dự án, 52 kiến nghị.
Là những dự án có văn bản giải quyết.
Và nhóm 5 bao gồm 30 dự án, 30 kiến nghị.
Tập trung vào các dự án đã hoàn thành.
Có vấn đề về giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Trong thời gian tới, Ủy ban nhân dân thành phố.
Sẽ tập trung giải quyết cho nhóm 1 và nhóm 5.
Dự án, 43 kiến nghị.
Các nhóm còn lại sẽ được theo dõi.
Và xử lý sau khi có kết luận.
Hoặc ý kiến của bộ ngành cơ quan trung ương.
Đối với các dự án được chuyển đến.
Từ tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ.
Ủy ban nhân dân thành phố đã họp.
Và xem xét khoảng 31 kiến nghị.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ hỗ trợ các dự án khởi nghiệp.
Với các mức 40 triệu, 80 triệu.
Và 400 triệu đồng.
Ở giai đoạn tiền ươm tạo, ươm tạo và tăng tốc.
Đây là một trong những nội dung.
Tại tờ trình của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về nghị quyết quy định lĩnh vực ưu tiên.
Tiêu chí, điều kiện nội dung.
Và mức hỗ trợ dự án đổi mới sáng tạo.
Khởi nghiệp sáng tạo giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Vừa được Hội đồng Nhân dân tp Hcm thông qua.
Theo đó, dự án khởi nghiệp giai đoạn tiền ươm tạo.
Được hỗ trợ kinh phí 40 triệu đồng.
Trong 6 tháng.
Thông qua các chương trình ươm tạo hay cuộc thi.
Cơ sở ươm tạo tp hcm.
Sẽ chọn 8 đến 12 dự án.
Trong mỗi vườn ươm để hỗ trợ.
Dự kiến có khoảng 250 dự án.
Mỗi năm được hỗ trợ.
Với tổng kinh phí 50 tỷ đồng trong 5 năm.
Trong giai đoạn ươm tạo.
Thành phố dự kiến hỗ trợ 80 triệu đồng.
Mỗi dự án trong một năm.
Dự kiến có 150 dự án được hỗ trợ.
Mỗi năm với tổng kinh phí 60 tỷ đồng.
Trong 5 năm.
Ở giai đoạn tăng tốc, quy trình xét hỗ trợ.
Thực hiện thông qua các tổ chức trung gian.
Theo hình thức thực hiện nhiệm vụ khoa học công nghệ.
Thời gian hỗ trợ một năm.
Với chính sách này, dự kiến số dự án.
Được hỗ trợ ở giai đoạn tăng tốc.
Bình quân khoảng 50 dự án mỗi năm.
Tổng kinh phí 100 tỷ đồng.
Số tiền hỗ trợ được sử dụng cho việc trả công lao động.
Sử dụng các dịch vụ hỗ trợ.
Đổi mới sáng tạo, khởi nghiệp.
Cơ sở vật chất kỹ thuật, thuê chuyên gia.
Thưa quý vị, theo dự báo.
Sức mua trên thị trường nội địa.
Tết Giáp Thìn năm 2024 sẽ không cao.
Nhiều doanh nghiệp chế biến thực phẩm.
Cố gắng không tăng giá.
Cộng thêm nhiều chương trình khuyến mại.
Để kích cầu người tiêu dùng.
Và để bù đắp thì nhiều doanh nghiệp thực phẩm.
Tăng cường xuất khẩu trong dịp cuối năm.
Nhất là đối với những sản phẩm thiết yếu.
Dành cho kiều bào không có dịp về Việt Nam đón Tết.
Ngay từ tháng 6 năm 2000.
Công ty này đã xây dựng kế hoạch.
Cung ứng ra thị trường cho mùa Tết.
Gần 1.100 tấn thực phẩm tươi sống.
Tăng 5% so với cùng kỳ.
Và 3.800 tấn thực phẩm chế biến.
Tương đương so với cùng kỳ.
Sau khi đã hoàn thành kế hoạch.
Cung ứng cho thị trường nội địa.
Từ đầu quý 3 năm nay, công ty đã.
Bắt đầu sản xuất hàng phục vụ cho xuất khẩu.
Đẩy mạnh xuất khẩu song song.
Với cung ứng nội địa đang là xu hướng.
Mà nhiều doanh nghiệp thực phẩm áp dụng.
Đây được xem là giải pháp phù hợp.
Trong bối cảnh sức mua của người tiêu dùng.
Trong nước được dự báo sẽ sụt giảm.
Trong thời điểm cuối năm.
Đối với cái lượng hàng xuất khẩu.
Thì hiện nay chúng tôi đã ký hợp đồng.
Với tất cả các đối tác rồi.
Hiện nay chúng tôi sản xuất và dự kiến.
Trong khoảng cuối tháng 11.
Thì chúng tôi sẽ đi hàng.
Thì Vissan chúng tôi là chủ yếu là xuất khẩu.
Những mặt hàng thực phẩm chế biến.
Và liên quan đến một số cái ngành hàng.
Hải sản, rau củ quả.
Thì chúng tôi cũng chủ yếu là xuất khẩu.
Qua một số cái thị trường lân cận như là.
Hàn Quốc, Nhật Bản, Úc.
Với một số cái mặt hàng về rau củ quả.
Cái đơn đặt hàng của xuất khẩu á.
Nó tới đều đặn.
Và cái dự báo mùa Tết năm nay.
Của xuất khẩu lại là tăng.
Mọi người biết á, năm ngoái năm kia.
Là kiều bào về nước chúng ta là đột biến.
Sau khi mà họ cấm về dịch.
Năm nay lại là cái lượng kiều bào về nước Việt Nam.
Là thấp nhất.
Tôi dự đoán năm nay là cái lượng kiều bào mà về Việt Nam.
Sẽ thấp nhất từ trước đến giờ. Nên khi mà.
Kiều bào về nước Việt Nam thấp nhất.
Thì đương nhiên cái lượng ăn uống Tết của bên nước ngoài.
Nó sẽ cao lên.
Thì đó là quy luật thôi.
Nên đó là cái lý do vì sao mà doanh số xuất khẩu của tôi.
Những tháng cuối năm lại tiếp tục đi lên.
Nên đó là cái phần mà mạnh mẽ nhất để tôi ra một quyết định.
Trong nước sẽ bán không lợi nhuận.
Lấy lợi nhuận của xuất khẩu.
Bù lại cho cái lợi nhuận trong nước.
Xu hướng tiêu dùng đang thay đổi.
Yêu cầu tiêu chuẩn thực phẩm.
Của các thị trường ngày càng cao.
Đang là thách thức mà các doanh nghiệp thực phẩm Việt Nam.
Phải vượt qua để tham gia sâu hơn.
Vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Một trong những vấn đề quan trọng khi.
Xuất khẩu sản phẩm lương thực, thực phẩm.
Trên thị trường thế giới, doanh nghiệp nên tuân thủ.
Áp dụng các hệ thống chất lượng phù hợp.
Thực hiện các biện pháp an toàn thực phẩm.
Để sản phẩm đủ sức cạnh tranh.
Tại các thị trường khó tính này.
Không nên tính toán cách đối phó.
Theo tôi thì.
Bao giờ cái yếu tố chất lượng.
Nó cũng vẫn là.
Cái niềm tin của người tiêu dùng.
Do đó tôi nghĩ cái vấn đề quan trọng nhất.
Là các doanh nghiệp cần thiết.
Phải nắm chắc.
Những cái thông tin.
Những cái dự báo.
Và đồng thời là.
Chọn lựa những cái giải pháp.
Của mình từ những cái.
Giải pháp ngắn hạn.
Cho tới những cái giải pháp trung hạn.
Theo dự báo.
Hoạt động xuất khẩu trong quý cuối cùng của năm.
Sẽ tiếp tục khởi sắc bởi.
Lạm phát tại các nền kinh tế lớn như Hoa Kỳ.
Có xu hướng hạ nhiệt.
Tồn kho ở các nước đang giảm dần.
Cùng đó, nhu cầu tiêu thụ hàng hóa.
Cũng tăng cao vào dịp lễ hội cuối năm.
Hơn nữa, Việt Nam cũng được hưởng lợi.
Từ việc các tập đoàn đa quốc gia.
Chuyển dịch sản xuất.
Từ Trung Quốc sang Việt Nam.
Tuy nhiên, để có thể tận dụng tốt cơ hội sắp tới.
Các doanh nghiệp phải thích ứng nhanh.
Với sự thay đổi của thị trường.
Thông qua đầu tư công nghệ.
Nghiên cứu sản phẩm mới.
Cường truyền thông, đáp ứng các yêu cầu về chuỗi giá trị phát triển bền vững. Sau hơn 4 tháng diễn ra sôi.

Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay. Được triển khai từ tháng 5 vừa qua, Techfest Việt Nam đã thu hút
năm trăm linh hồ sơ đăng ký dự thi
Từ 18 làng công nghệ.
Và cuộc thi khởi nghiệp.
Từ các tỉnh thành phố.
Cuộc thi tìm kiếm tài năng khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo quốc gia.
Trong khuôn khổ Techfest Việt Nam hai nghìn.
Hướng đến thúc đẩy các giải pháp.
Đổi mới sáng tạo.
Từ các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Trong thời đại công nghệ phát triển mạnh mẽ.
Thu hút nguồn lực chuyên gia, trí thức, doanh nhân trong.
Nước, người Việt Nam ở nước ngoài. Từ đó khơi nguồn tư duy sáng tạo, góp phần thúc đẩy hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo cũng như góp phần tăng trưởng.
Nền kinh tế Việt Nam.
Cái ý tưởng lần này em mang tới đi.
Đến với Techfest đó là.
Một cái sản phẩm để chuyển đổi số nông nghiệp.
Em gọi đó là hợp tác xã số.
Thì cái hợp tác xã số này á, nó sẽ giúp cho những cái hợp tác xã.
Truyền thống hoặc là những cái sở nông nghiệp.
Có thể dễ dàng quy định hóa và quản lý.
Người nông dân để giúp cho người nông dân.
Có thể tìm được đầu ra này.
Có thể là giúp người nông dân.
Nếu mà biết được người nông dân đó.
Canh tác hiệu quả thì sẽ hỗ trợ về những nguồn lực tài chính nữa.
Thì đây là một cái hợp tác xã mà em thấy được rằng là.
Nó sẽ giúp cho cái nền nông nghiệp Việt Nam.
Được chuyển đổi số một cách nhanh chóng hơn.
Đây là lần thứ hai chúng tôi đến với Techfest Việt Nam.
Chúng tôi kỳ vọng thông qua cuộc thi.
Sẽ giúp doanh nghiệp có thêm nhiều lựa chọn.
Cho việc thay đổi thói quen sử dụng hàng ngày.
Từ bao bì thông thường.
Qua các loại bao bì bằng nhựa có thể tan trong nước.
Qua đó hướng tới sự phát triển bền vững.
Và thân thiện với môi trường.
Đồng hành xuyên suốt cùng cuộc thi.
Là hơn 300 chuyên gia, đối tác, quỹ đầu tư.
Các cố vấn công nghệ giàu kinh nghiệm.
Trong đa ngành, đa lĩnh vực.
Hơn 34 làng công nghệ Techfest Việt Nam hai nghìn.
Cùng nhiều đối tác đồng hành khác.
Đặc biệt là sự đồng hành của nhiều tập đoàn doanh nghiệp.
Tổ chức hỗ trợ tiên phong.
Trong việc thúc đẩy phát triển bền vững.
Thông qua đổi mới sáng tạo.
Như Shinhan Square Bridge, Shinhan Bank Việt Nam, Droppii.
Top 20 của bán kết.
Cuộc thi tìm kiếm tài năng khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo quốc gia năm nay.
Là 20 dự án.
Có những cái thành tích nổi bật nhất.
Chúng tôi lựa chọn thành tích nổi bật ở đây.
Dựa trên rất nhiều yếu tố.
Trong đó, đầu tiên đó là yếu tố phải có.
Khoa học công nghệ, kỹ thuật sâu.
Yếu tố thứ hai đó là.
Sự độc đáo trong cái cách giải quyết vấn đề.
Yếu tố thứ ba đó là.
Cái bài toán về kinh tế xã hội.
Mà các cái dự án này muốn giải quyết.
Là những bài toán thực sự.
Đang là đau đáu.
Và chúng tôi cũng tìm kiếm những đơn vị.
Mà sản phẩm của họ đã được ra thị trường.
Đã có sự chấp nhận.
Của khách hàng.
Bởi vì chúng tôi, sân chơi của Techfest.
Thì không dành cho các cái đội là.
Chỉ ở giai đoạn ý tưởng mà nó dành cho những.
Cái dự án đã thật sự là.
Đáp ứng được cái nhu cầu.
Và cái chất lượng kỳ vọng của khách hàng.
Vòng chung kết và trao giải.
dự kiến diễn ra vào ngày hai mươi bốn tháng mười một
Tới đây tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các đội chiến thắng sẽ nhận được giải thưởng.
Với tổng giá trị hiện kim và hiện vật.
Hơn 18 tỷ đồng, bao gồm các quyền lợi về.
Phát triển thị trường, quảng bá sản phẩm, truyền thông.
Hỗ trợ không gian làm việc, trưng bày.
Triển lãm và huấn luyện đào tạo.